Theo kế hoạch, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng kế hoạch phân công lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông, hướng dẫn, phân luồng phương tiện nhằm hạn chế không để xảy ra ùn tắc và tai nạn trong thời gian diễn ra lễ hội. Công an tỉnh.
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông tiến hành khảo sát vị trí các bãi để xe ô tô trong khu di tích, đồng thời phối hợp với ngành giao thông vận tải tiến hành khảo sát, lắp đặt thêm nhiều biển báo hiệu giao thông trên các tuyến quốc lộ và các trục đường dẫn vào khu di tích lịch sử Đền Hùng nhằm hướng dẫn du khách và các phương tiện tham gia giao thông đi lại được thuận tiện. Thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động xây dựng phương án bảo vệ lễ hội Đền Hùng, trong đó là lực lượng cảnh sát giao thông là sẽ đảm bảo về an ninh trật tự toàn tuyến và chủ động phân luồng từ xa đối với các phương tiện vận tải, đặc biệt là đối với tuyến trung tâm lễ hội Đền Hùng thì chúng tôi đã bố trí lực lượng dọc các tuyến đường làm sao đảm bảo thông suốt, an toàn giao thông.
Với mục tiêu 5 không, không để xảy ra ùn tắc giao thông, không để xảy ra tình trạng chặt chém khi mua hàng, không có ăn xin, ăn mày, không có các hành vi phản cảm và không để mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt, Công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an các huyện, thành thị chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm an ninh trật tự và an ninh tôn giáo.
Các chú công an giao thông cũng đã làm rất tốt nhiệm vụ của mình. Các chú công an ở đây thì phân luồng rất ổn định. Các vị khách du lịch đến đây thì sẽ được các chú.
Xin lựa thì nhìn thấy là giao thông rất là thông thoáng, rất là tốt, đặc biệt là trên đường đi thì nhìn thấy các bác giao thông rất là tốt, phân luồng giao thông, tổ chức để mà đón khách cũng như là giúp cho người dân, những cái người mới đến chưa biết đường đi, chỉ rất là tận tình.
Với các phương án đảm bảo an ninh trật tự, chủ động nắm bắt tình hình, phối hợp với các lực lượng trong và ngoài ngành, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả hoạt động của bọn tội phạm và tệ nạn xã hội.
Không để xảy ra đột xuất, bất ngờ. Đến thời điểm hiện tại, cùng với việc chỉnh trang đô thị, công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông để phục vụ du khách hành hương về với đền Hùng cũng được tỉnh Phú Thọ chỉ đạo hoàn tất, sẵn sàng đón du khách trong và ngoài nước về tham dự.
Không chỉ tại Phú Thọ, kỳ nghỉ lễ dịp giỗ tổ năm nay, người dân được nghỉ 3 ngày nên những chuyến đi chơi xa được nhiều gia đình, bạn trẻ lựa chọn.
Khi mà không khí nóng bao trùm các tỉnh thành phía Nam thì địa điểm mát mẻ, ít nắng nhiều.
Mây như Đà Lạt trở thành nơi yêu thích của nhiều du khách để nghỉ ngơi thư giãn cùng với người thân.
Ghi nhận tại nhiều tuyến đường trung tâm thành phố Đà Lạt, các cơ sở lưu trú, khách sạn đã bắt đầu nhận khách.
Một số quán ăn, dịch vụ giải trí, lượng khách đến rất đông, có nhiều du khách phải đứng chờ.
Nói chung là từ Khánh Hòa lên tới Đà Lạt trên này là nằm tầm 120 cây.
Thì quãng đường đi từ đó dưới đó lên đây thì mình đi suôn sẻ, không có gì hết, không có bị tắc đường.
Chúng tôi cũng có bố trí dịch vụ đưa đón tại sân bay.
Hoặc là có cung cấp một số cái địa chỉ, một số hãng xe taxi để hướng dẫn khách du lịch đặt xe và tới đúng vị trí.
Ngoài cung cấp các dịch vụ lưu trú thì chúng tôi có hướng dẫn khách hàng đến khi đi tham quan, ăn uống tại Đà Lạt.
Thì chú ý tới những nơi phục vụ tốt, có thương hiệu, có chất lượng, đảm bảo hợp vệ sinh, du lịch không có bị các đối tượng.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, lượng khách đặt phòng trước lễ cho thấy không có hiện tượng quá tải.
Các khách sạn ở trung tâm, khách sạn từ 2 sao trở lên cho biết độ kín phòng đạt 80%, dự kiến đạt 90% vào ngày thứ hai của kỳ nghỉ.
Cách trung tâm Đà Lạt, độ phủ kín phòng đạt khoảng 60%, với homestay có tiếng, độ phủ phòng đạt 70%. Bên cạnh đó, tỉnh.
Lâm Đồng cũng tổ chức nhiều hoạt động hấp dẫn trong sự kiện tuần lễ du lịch vàng Lâm Đồng 2022, dự đoán sẽ đón khoảng hơn 180.000 lượt khách tham quan nghỉ dưỡng.
Khách quốc tế ước đạt 1.500 lượt trong dịp nghỉ lễ kỷ niệm giải phóng 30 tháng 4 và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm nay, tăng 135% so với cùng kỳ năm 2021.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục bổ sung điều chỉnh và tổng hợp những ý kiến đóng góp của các đại biểu để trình Quốc hội hoàn thiện sửa đổi luật một cách đầy đủ và phù hợp với tình hình thực tế.